Trong những năm qua, tỉnh Đắk Lắk đã triển khai nhiều dự án di dân, định canh định cư nhằm ổn định đời sống của một bộ phận đồng bào các dân tộc thiểu số tại chỗ.
Trong đó có 5 dự án tái định cư thuộc xã Vụ Bổn, huyện Crong Park.
Tuy nhiên, các dự án tái định cư này chưa mang lại hiệu quả như mong muốn, đời sống của người dân còn gặp nhiều khó khăn.
Thiếu đất sản xuất, không có hệ thống kênh mương, cuộc sống khó khăn lại phải thêm chi phí mua nước từ trạm bơm để canh tác.
Phần lớn hộ dân tại khu tái định cư này đã không thể bám trụ lại.
Được đưa vào sử dụng từ năm 2012, khu tái định cư Buôn Ea Can, xã Vụ Bổn, huyện Krông Pắc được đầu tư xây dựng cơ sở vật chất khá khang trang.
Gồm 66 căn nhà cấp 4, hệ thống điện sinh hoạt, đường giao thông, công trình nước sạch với kinh phí hàng chục tỷ đồng.
Nay chỉ còn lại những dãy nhà bỏ hoang xuống cấp.
Thôn này là 66 hộ.
Từ khi bước lên năm 2000.
Tới khi đó là 66 hộ đã ở được một năm.
Một năm xong bây giờ là làm ruộng thôi.
Nói chung là bây giờ là ủy ban rồi phòng dân tộc này kia là nói chung là không cấp nước cho đồng bào.
Rồi đồng bào làm không có ăn.
Lần năm thứ hai xong bây giờ là bỏ về.
Còn lại 20, hiện tại là năm 2017 là còn.
Hai hộ bây giờ bỏ nhà ra đi hết, bỏ đi làm Sài Gòn.
Cuộc sống khó khăn, chi phí sản xuất cao nên làm không đủ ăn.
Lần lượt các hộ dân phải rời bỏ khu tái định cư Buôn Ea Can tìm về nơi sinh sống cũ.
Những hộ dân còn bám trụ lại phải đi thuê khắp nơi.
Đời sống bấp bênh, con em thất học, tỷ lệ hộ nghèo gần 100%. Gia đình khó khăn là vì cái chuyện thì con không ăn học đến nơi đến chốn này. Và lại có một số gia đình thì này con thì học đóng.
Tiền thì rất cao thì cho nghỉ học luôn. Tại các khu tái định cư thuộc buôn Ea Nông A, Ea Nông B, Chư Cờ Nia, E Krê, xã Vụ Bổn.
Đời sống của người dân cũng gặp nhiều khó khăn.

Điều kiện đất đai quá xấu không thể sản xuất được.
Mặc dù được hỗ trợ nhà ở, sản xuất kèm theo nhiều chính sách ưu đãi của nhà nước.
Nhưng qua nhiều năm, các hộ ở đây vẫn không thể thoát nghèo.
Vì không thể phát triển kinh tế trong điều kiện sản xuất thiếu thốn.
Nên lần lượt nhiều hộ dân phải rời bỏ khu tái định cư.
Những người ở lại cũng phải tìm kiếm công việc từ nơi khác để nuôi sống gia đình.
Dù thực trạng này đã tồn tại nhiều năm.
Nhưng chính quyền địa phương vẫn chưa có giải pháp mang tính đột phá.
Để ổn định đời sống cho đồng bào các dân tộc thiểu số.

những người ở lại cũng phải tìm kiếm công việc từ nơi khác để nổi bật vào sự hỗ trợ của chính quyền địa phương
Nhanh chóng đưa ra giải pháp tháo gỡ khó khăn.
Kết hợp với các chương trình hỗ trợ sản xuất.
Giúp họ có hướng đi mới trong phát triển kinh tế, ổn định đời sống lâu dài.